Thưa quý vị, mặc dù theo dự báo, đợt không khí lạnh đầu tiên có xu hướng suy yếu.
Nhưng hầu hết các địa phương trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn có nền nhiệt tương đối thấp.
Quý vị cần chú ý mặc trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Còn ở miền Trung có thể là có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3 và trời thì khá lạnh.
Một số khu vực như là Thừa Thiên Huế, Ninh Thuận hay Bình Thuận sẽ có nơi là có mưa to và dông.
Quý vị cũng đề phòng trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa rào và rông xuất hiện vài nơi.
Riêng chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió đông bắc đến đông cấp 2, 3.